Mặc dù Trung thu năm nay tới trong bối cảnh dịch Covid-19, nhưng trên con phố Hàng Mã.
Vốn được mệnh danh là vương quốc đồ chơi, vẫn rực rỡ sắc màu với đủ mọi mặt hàng đồ chơi trung thu.
Từ truyền thống cho đến hiện đại.
Khác với những năm trước, những mẫu đồ chơi truyền thống như đèn ông sao, đèn lồng, mặt nạ giấy bồi.
Trong mùa trung thu năm nay, được rất nhiều người ưa chuộng.
Chỉ còn một tuần nữa là đến rằm tháng 8, nhưng theo ghi nhận của phóng viên tại phố Hàng Mã.
Hoàn Kiếm, Hà Nội, tuyến phố chuyên bán đồ dành cho trẻ em.
Nhu cầu mua sắm các loại hàng hóa, đồ chơi trẻ em giảm hẳn so với mọi năm. Cái số lượng người đến với phố Hàng Mã năm nay hạn chế rất là nhiều trên địa bàn thành phố, từ các phường, xã, thôn cũng gần như là dừng toàn bộ các vui chơi, cho nên là số lượng người đến Hàng Mã để mua sắm để về các quận huyện này hầu như là không có, rất là hạn chế. Thì mặt hàng trung
Có thể dễ dàng nhận thấy đồ chơi truyền thống thủ công Việt Nam đã chiếm ưu thế tại các cửa hàng.
Những loại đồ chơi quen thuộc mỗi dịp Trung thu như mặt nạ giấy bồi, trống tiêu, đầu lân, đèn lồng.
Được bày bán với số lượng nhiều, giá cả hợp lý là sự lựa chọn hàng đầu của đa số người dân trước dịp Trung thu này.
Bên cạnh chất lượng đảm bảo, đồ chơi truyền thống còn có ý nghĩa giáo dục cho trẻ em văn hóa Việt Nam.
Giúp trẻ em hiểu được cội nguồn, ý nghĩa Tết Trung thu.
Có một số mặt hàng cũng tương đối truyền thống là vẫn còn lưu giữ được và chúng tôi cũng là rất là mong muốn tìm mua được.
Ví dụ như chiếc đèn ông sao hay là mặt nạ cười hay là những cái đèn kéo quân.
Thì tôi cũng rất là vui mừng vì là năm nay mặc dù dịch bệnh Covid nhưng mà chúng tôi vẫn mang được.
Không khí Trung thu về đến cho các con của mình.
Trung thu 2000.
Hai mươi là mùa trung thu vô cùng đặc biệt khi diễn ra trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn đang còn có những chuyển biến đáng lo ngại.
Tuy nhiên, càng đến sát ngày Trung thu, tiết trời mát mẻ cùng với những hoạt động kích cầu mua sắm sau mùa dịch.
Hy vọng lượng khách đổ về những con phố bán hàng trung thu sẽ đông hơn.
Bên cạnh nhu cầu vui chơi mua sắm, mọi người dân cũng nên nâng cao ý thức tuân thủ những quy tắc an toàn.
Để có một mùa trung thu ý nghĩa bên gia đình và người thân.